sau khi nhập viện và đưa vào khoa nội tổng hợp các bác sĩ đã tiến hành các bước cần thiết để lên phác đồ điều trị
tuy nhiên sau đó bệnh nhân kêu đau và tê tay người nhà bệnh nhân cụ thể là chồng đã tức tốc gọi cho bác sĩ ca trực
và có những lời to tiếng lang mạ kèm những hành động côn đồ đánh hai bác sĩ nữ của ca trực
tuy nhiên sau đó bệnh nhân kêu đau và tê tay người nhà bệnh nhân cụ thể là chồng đã tức tốc gọi cho bác sĩ ca trực
Tuy nhiên sau đó bệnh nhân kêu đau và tê tay, người nhà bệnh nhân, cụ thể là chồng, đã tức tốc gọi cho bác sĩ ca trực.
Và có những lời to tiếng, lăng mạ, kèm những hành động côn đồ đánh hai bác sĩ nữ của ca trực. Nhưng mà chính người nhà bệnh nhân nói là chúng mày không biết tao là ai. Thì lúc ấy chúng tôi cũng thật sự là mấy chú cháu cũng tập trung để cứu đấy, còn họ muốn làm thì làm. Họ thực sự nếu mà có đánh chảy đầu máu tai thì lúc ấy tính sau, chứ còn chỉ bờ cái thì mang vô báo cáo. Thì người nhà bệnh nhân bảo bác sĩ Khương Hiền đấy, đáng nhẽ phải gọi 113 113. Bây giờ mình cứ chữa cái người bệnh xem. Vụ hành hung bác sĩ gây náo loạn khu vực điều trị tại khoa nội tổng hợp.
Nhiều nhân chứng chứng kiến vụ việc cho biết người đàn ông hành hung bác sĩ có thái độ rất hung hãn và liên tục buông lời đe dọa.

Thế thì nó lại quay ra nó bảo thế này chứ, đâu còn thằng nào nữa. Thế là cô sợ quá thì cô cứ đi đi lại lại. Thì sáng nay các bác sĩ vào tiêm cho bà cô thì bảo là hôm qua cháu cứ thấy cô đi đi lại lại, bảo là cô bức xúc quá, bởi vì là bác sĩ là người ta làm nhiệt tình như thế mà lại đánh người ta thì cô không biết làm thế nào, cô cứ đi đi lại lại thế.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ủy ban Nhân dân huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã quyết định cách các chức vụ trong đảng, cách chức hiệu trưởng đối với hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ea Phê do bị tố nhận tiền chạy việc.
Ông Phan Xuân.
Là phó bí thư tri bộ, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ia Phê, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Krông Pắc nhận được đơn của cô Bùi Thị Thùy Lê tố cáo ông Hạnh có hành vi nhận 210 triệu đồng để lo cho cô Lê vào làm hợp đồng và chạy vào biên chế tại trường trung học cơ sở Ia Phê.
Qua quá trình xác minh, Ủy ban kiểm tra huyện ủy Krong Pak kết luận sự việc đúng như đơn tố cáo.
Khi không lo được biên chế cho cô Lê, ông Hạnh dây dưa không trả hết số tiền đã nhận.
Tiếp theo chương trình, phát hiện sớm hội chứng tự kỷ, cơ hội giúp trẻ hòa nhập cộng đồng.
Thị trường thiết bị phòng cháy chữa cháy đắt hàng sau hàng loạt các sự cố về cháy nổ tại nhiều chung cư.
Nhân ngày Thế giới nhận biết chứng tự kỷ ngày 2 tháng 4, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Liên hiệp Hội về những người khuyết tật Việt Nam.
Mạng lưới tự kỷ Việt Nam phối hợp với Trung tâm Sáng kiến Sức khỏe và Dân số và tổ chức tình nguyện Rubik Cooperative tổ chức chương trình Ngày Việt Nam nhận thức về tự kỷ lần thứ ba năm 2018 tại trường Trung học phổ thông chuyên Bắc Ninh, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đây là một trong những hoạt động nổi bật của Ngày Việt Nam nhận thức về tự kỷ lần thứ ba năm 2000.
Chương trình thu hút gần 1.000 phụ huynh và hơn 100 trẻ bị mắc tự kỷ trên cả nước.
Hiện nay, số người bị tự kỷ và trẻ tự kỷ tiếp tục gia tăng, đặc biệt là tại các thành phố lớn, đang trở thành vấn đề nóng trong xã hội.
Do đó, vấn đề nâng cao nhận thức của toàn xã hội về người tự kỷ cần được đẩy mạnh.
Đây là một trong những giải pháp để người tự kỷ có thể hòa nhập cộng đồng, phát huy khả năng của bản thân.
Thưa quý vị, rối loạn phổ tự kỷ là một rối loạn sinh học thần kinh phức tạp, ảnh hưởng tới tương tác xã hội, giao tiếp, sở thích và hành vi của con người.
Khoảng 1% dân số thế giới mắc phải hội chứng này. Trẻ tự kỷ lớn lên sẽ thành người tự kỷ.
Tuy nhiên, nhiều nhà nghiên cứu đã chỉ ra rằng nếu trẻ được can thiệp sớm thì cơ hội cho trẻ phát triển và hòa nhập với cộng đồng sẽ cao hơn rất nhiều.
8 tháng tuổi, Gia Bảo vẫn chưa biết nói.
Bố mẹ em nhận thấy em có những dấu hiệu khác với người anh trai của mình.
Em không thích giao tiếp với mọi người, đi nhón chân và thích xoay vòng.
Mặc dù đã chuẩn bị tinh thần bằng linh tính của người mẹ, mẹ bé đã nghĩ đến trường hợp con mình có khả năng mắc bệnh tự kỷ.
Nhưng khi được một bác sĩ chẩn đoán những nghi ngờ của chị là đúng, chị vẫn không khỏi cảm thấy bàng hoàng. Tôi đã khóc từ phòng 38, phòng khám của khoa tâm bệnh ra đến cổng bệnh viện. Tức là cảm giác rất là sốc và không tin.
Tự kỷ không phải là bệnh và được xem là một hội chứng bởi không có một biện pháp nào có thể chữa khỏi hoàn toàn tự kỷ.
Tuy nhiên, nhiều bằng chứng khoa học cho thấy can thiệp sớm bằng các biện pháp tâm lý giáo dục đã mang lại những tiến bộ rõ rệt, làm tăng khả năng giao tiếp và hòa nhập xã hội của trẻ.
Thời điểm can thiệp tốt nhất là thời điểm từ 24 đến 36 tháng. Đấy là.
Hầu hết tất cả những cái nghiên cứu trên thế giới đều coi đó là cái thời điểm vàng để can thiệp trẻ mắc chứng rối loạn phổ tự kỷ.
Quay trở lại với Gia Bảo, sau
Tháng nhờ được can thiệp sớm tại Bệnh viện Nhi Trung ương, em đã bắt đầu nói và tương tác với người đối diện.
Theo các chuyên gia, có 5 dấu hiệu báo động về rối loạn phổ tự kỷ để các gia đình theo dõi con em mình nhằm sớm phát hiện để trẻ được can thiệp ở thời điểm vàng.
Không bập bẹ khi 12 tháng tuổi, không biết ra hiệu khi 12 tháng tuổi, không nói được từ đơn khi 16 tháng tuổi, không tự nói câu hai từ khi 24 tháng tuổi và mất kỹ năng ngôn ngữ hoặc kỹ năng giao tiếp ở bất kỳ lứa tuổi nào.
Theo các chuyên gia, trẻ mắc bệnh tự kỷ.
Can thiệp liên tục các kỹ năng và gia đình đóng vai trò vô cùng quan trọng trong các chiến lược can thiệp tự kỷ.
Ở nhà thì ngoài cái việc tăng khả năng giao tiếp cho con, chúng ta dạy con có những cái kiểm soát hành vi, kiểm soát về cảm xúc, điều hòa cảm giác cho con và tập cho con những kỹ năng cơ bản trong việc phục vụ tự phục vụ bản thân.
Đào tạo cho cha mẹ những kỹ năng và luôn luôn phải đặt trong đầu cha mẹ là gia đình là mấu chốt cho sự thành công.
Và có nói gì đi chăng nữa, tự kỷ sẽ theo trẻ suốt cuộc đời.
Ngoài từ phía gia đình, cơ hội để các em hòa nhập với cộng đồng vẫn là cần sự yêu thương, san sẻ từ chính cộng đồng.
Có như vậy các em mới có được những cuộc sống khác, những cơ hội mới.
Một số cháu bé mắc chứng tự kỷ, các bạn ấy sẽ có những cái rối loạn về hành vi.
Và khi mà cái hành vi đó cháu bé không kiểm soát được, thậm chí bố mẹ.

Nổ cái hành vi đó thì cộng đồng cũng như người xung quanh cũng đừng coi đó là một cái miệt thị.
Một cái coi thường hoặc là một cái xa lánh đối với trẻ mắc chứng tự kỷ.
Bản thân mình có con là bị tự kỷ thì mình cũng rất mong là con sẽ có những cái môi trường.
Để con có thể học tập và được cộng đồng xung quanh là chấp nhận và có thể là tạo điều kiện.
Để cho cháu tham gia tất cả các hoạt động.
Như một đứa trẻ bình thường. Thưa quý vị, sau một loạt các sự cố về cháy nổ trên địa bàn các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Gây ra những thiệt hại về người và tài sản. Người dân đã bắt đầu quan tâm hơn đến các dụng cụ.
Phòng cháy chữa cháy cho gia đình. Tuy nhiên, mua ở đâu, chất lượng có bảo đảm hay không?
Và giá cả như thế nào cũng là vấn đề đáng chú ý. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại cửa hàng bán dụng cụ phòng cháy chữa cháy cho thấy, nếu trước đây các dụng cụ như bình cứu hỏa.
Thang đu dây, mặt nạ chống ngạt khói chỉ bán được cho các công xưởng, nhà máy, thì trong những ngày gần.
Đây, người dân đã bắt đầu chủ động trang bị những dụng cụ này cho gia đình mình.
Mọi gia đình mà có những cái phương tiện cứu hỏa kịp thời trước khi mà gọi cơ quan chuyên nghiệp đến ấy, thì.
Thứ nhất là nó sẽ bảo vệ được cái tài sản và tính mạng cho mọi người trong gia đình và những hộ lân cận.
Trước khi gọi cơ quan chuyên nghiệp đến thì theo như quan điểm của mình.
Thì mỗi nhà lên lưu tâm vấn đề này và mua một loại bình cứu hỏa.
Nếu như mà ở chung cư thì theo mình là những người mà quan tâm đến tính mạng.
Vì cái này không ai có thể biết trước được. Thế cho nên nếu như mà trang bị cái đấy cho người thân.
Nếu mà khi mà có khói thì chụp vào thì mình thở nó không bị ngạt.
Thì mình có thể tìm ra cầu thang mình thoát hiểm được.
Tôi xem nhiều vụ cháy thì chủ yếu là do bị ngạt khói mới dẫn đến tử vong.
Ít khi là chết là do lửa.
Theo tôi, người dân.
Nhất là những người ở chung cư nên trang bị nhà mình ít là phải trang bị bình cứu hỏa.
Và thứ hai là mặt nạ chống khói.
Hiện nay, trên thị trường có rất nhiều loại dụng cụ phòng cháy chữa cháy.
Với chất lượng và giá cả khác nhau.
Vì vậy, người dân cần có những lựa chọn phù hợp cho gia đình mình.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Trên thị trường có rất nhiều các loại mặt hàng, rất nhiều các quốc gia sản xuất các đó.
Nên là khi mà mình đi mua.
Mình lựa chọn các nước như các nước thuộc khối G7 hoặc là G8.
Còn kể về mặt chất lượng thì nó tùy theo.
Thứ hai nữa là về giá cả thì nó cũng rất là rộng.
Thì các bạn lên để chọn đến những cái địa chỉ có uy tín.
Những công ty mà người ta làm ăn lâu năm rồi.
Thì người ta sẽ bán những cái sản phẩm chất lượng và người ta bảo hành cho.
Khi mà khách hàng đến đây thường thường là nếu khách hàng lẻ hộ gia đình.
Thì thường thường khách hàng đều không nắm được về.
Về các thiết bị.
Thứ nhất là người ta chưa có kỹ năng để mà thoát hiểm khi mà xảy ra cháy.
Đặc biệt là sống ở trong chung cư thì mình phải tư vấn cho người ta.
Thứ nhất là các cái kỹ năng để thoát hiểm trước.
Sau đó mình sẽ tư vấn về các sản phẩm cần phải có để khi mà xảy ra cháy hỏa hoạn.
Thì mình phải biết cách để sử dụng thiết bị đấy.
Ví dụ như là mặt nạ phòng độc, thang dây thoát hiểm, ống tụt.
Rồi là búa thoát hiểm, đèn báo sự cố hoặc là đèn pin.
Sau một loạt các sự cố cháy nổ xảy ra trong thời gian gần đây, gây thiệt hại lớn đến tính mạng và.
Tài sản thì người dân mới bắt đầu quan tâm đến sự an toàn cho cả gia đình. Hãy là những cư dân thông.
Thái trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy trong gia đình để khi sự cố xảy ra sẽ hạn chế được.
Mức thấp nhất thiệt hại về tài sản và con người. Thưa quý vị, theo tính toán mỗi năm, Việt Nam.
Mất hàng chục tỷ đô la Mỹ do phải nhập khẩu các sản phẩm linh phụ kiện phục vụ các ngành công nghiệp.
Sản xuất. Trong khi đó, phần lớn các doanh nghiệp công nghiệp vẫn gặp khó khăn trong việc tiếp cận.
Nguồn hỗ trợ từ nhà nước. Việc thay đổi định hướng hỗ trợ cần là rất cần thiết để bảo đảm chính sách thực.
Thi có hiệu quả. Không được hưởng ưu đãi nào về chính sách về đất đai, doanh nghiệp này cũng tự.
Xoay sở về nguồn vốn để duy trì hoạt động sản xuất. Vay vốn ngân hàng thì rủi ro, mà nguồn lực của bản.
Thân doanh nghiệp thì hạn chế. Doanh nghiệp cũng đã từng tìm kiếm các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Bất lực bởi thủ tục và những điều kiện ngặt nghèo. Chính sách thì có lẽ là nó vẫn dàn trải và nó chung chung lắm, khó để mà các doanh nghiệp nó người ta.
Có thể hiểu và tận dụng hiệu quả được những chính sách này. Thực ra là cũng làm chủ doanh nghiệp thì em cũng phải thường xuyên là tìm kiếm những cơ hội và những cái chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp của mình. Nhưng mà cũng thực sự là để mà tiếp cận được chính sách và áp dụng được chính sách vào thì nó cũng rất là khó. Các chuyên gia đánh giá, để phát triển công nghiệp hỗ trợ, Việt Nam có đầy đủ văn bản pháp lý.
Cơ quan của bộ, ngành và địa phương. Có rất nhiều nghị định, nghị quyết, thông tư, chính sách ưu đãi.
Vốn, đất, thuế thu nhập doanh nghiệp. Ở khía cạnh thực thi, từ bộ đến địa phương thành lập rất nhiều.
Trung tâm hỗ trợ, nhưng chỉ số ít doanh nghiệp có thể tiếp cận, chủ yếu do khâu thực thi còn rất hạn.
Chế, chính sách lại chưa gắn liền với nhu cầu của doanh nghiệp. Điều này khiến ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Dù được đầu tư lớn, kỳ vọng nhiều, song vẫn dở dang. Nhìn về mặt chính sách thì nó cũng khác đấy, tức là gì? Người ta cần tập trung hơn. Không phải là nhiều đã là tốt mà là ít nhưng mà tập trung mà đúng đối tượng thì cái đó nó sẽ có tác động lớn hơn. Các cái chính sách và định hướng phát triển công cụ hỗ trợ thì đã được thể hiện khá tốt ở trong.
Cái nghị định của chính phủ liên quan đến hỗ trợ. Tuy nhiên, từ thực tế và cũng như là từ cái triển vọng yêu cầu, chúng tôi cho rằng là cần phải có những điểm nhấn đột phá. Một là cần phải chuyển hóa tất cả những nhận thức mới và các chính sách mới thành luật. Và luật này nó phải được hoàn thiện, liên kết với các luật khác để tạo ra một cái cơ sở khuôn khổ pháp lý tốt cho ngành hỗ trợ. Kinh nghiệm cho thấy, các nước phát triển khi phát triển công nghiệp hỗ trợ đều chọn giải pháp đầu tiên.
Đó là cải cách các trung tâm hỗ trợ cho các doanh nghiệp. Chẳng hạn tại Nhật, họ lập hơn 600 trung tâm.
Để trợ giúp các ngành nghề riêng. Nhìn lại Việt Nam, hiện các địa phương đều lập trung tâm hỗ trợ.
Nhưng không đánh giá kiểm tra khiến các hoạt động của các.
Trung tâm này không hiệu quả. Có mô hình thành công nhưng không được nhân rộng.
Còn mô hình hạn chế thì không được cải thiện.
Chúng ta không thể nào chỉ trở thành những cái cơ sở sản xuất được, những cái cơ sở mang tính chất gia công, mà chúng ta cũng phải có những cái giải pháp để làm sao để chúng ta phải có những cái sản phẩm là mang thương hiệu Việt, đồng thời là phải nâng được cái hàm lượng chất xám ở trong các cái sản phẩm để mà có được cái tính cạnh tranh cao trong cái thời gian tới. Các chuyên gia cũng cho rằng các chính sách cần xác định chuỗi sản phẩm tập trung.
Rõ nét và có hiệu quả hơn nữa, theo tinh thần là phục vụ trực tiếp những ngành nghề hiện có.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng cần phải thành lập các trung tâm có máy móc, trang bị hiện đại nhất hiện nay.
Để trợ giúp doanh nghiệp Việt Nam nâng cao năng lực, đáp ứng được tốt hơn các tiêu chuẩn.
Của doanh nghiệp nước ngoài đối với các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Trong phần tin quốc tế, đoàn nghệ thuật Hàn Quốc biểu diễn tại Triều Tiên sau hơn một thập kỷ.
Trung Quốc tăng thuế đối với 128 sản phẩm của Mỹ.
Hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tham dự.
Chương trình nghệ thuật của các nghệ sĩ Hàn Quốc tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Đây là sự kiện đánh dấu những bước.
Tiến mới trong việc cải thiện quan hệ liên triều và cũng là lần đầu tiên một đoàn nghệ thuật Hàn Quốc biểu diễn tại Triều Tiên trong hơn một thập kỷ.
Qua. Dẫn đầu nhóm biểu diễn nghệ thuật Hàn Quốc là Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch Hàn Quốc.
Jo Dong Hwan. Nhóm đã khởi hành từ sân bay quốc tế Gimpo bay tới Bình Nhưỡng.
Trước khi xuất phát sang Triều Tiên vào hôm 31 tháng 3, Bộ trưởng Jo Dong-hwan đã có vài lời phát biểu trước báo giới.
Chúng tôi sang Triều Tiên biểu diễn từ ngày 31 tháng 3.
Tới ngày 3 tháng 4, tôi cùng những nghệ sĩ đại diện cho Hàn Quốc sẽ cố gắng hết sức để lần biểu diễn đầu tiên tại Bình Nhưỡng sau 13 năm thành công.
Phái đoàn Hàn Quốc tới Triều Tiên lần này có số lượng lên tới gần 200 người.
Trong đó gồm nhiều ngôi sao ca nhạc, võ sĩ biểu diễn taekwondo cùng các quan chức chính phủ và phóng viên.
Một số gương mặt nghệ sĩ nổi bật có thể kể đến như ca sĩ gạo cội Cho Jong Pin và Lee Sun Hee, ca sĩ Seo Hoon, nhóm nhạc nữ Red Velvet, rocker Jo Dong Hoon.
Tôi hy vọng ngày xuân ấm áp sẽ đến với cả hai miền thông qua buổi biểu diễn của đoàn nghệ thuật Hàn Quốc ở Bình Nhưỡng.
Lần gần đây nhất, đoàn nghệ thuật của Hàn Quốc biểu diễn tại Triều Tiên là vào tháng 11 năm 2007.
Theo thời báo New York, việc Bình Nhưỡng mời nghệ sĩ Hàn Quốc đến biểu diễn là một động thái đầy bất ngờ.
Hai miền Triều Tiên đang thúc đẩy bầu không khí hòa giải trước hội nghị thượng đỉnh liên triều dự kiến được tổ chức vào ngày 27 tháng 4.
Hôm qua, Bộ Thương mại Trung Quốc thông báo sẽ áp thuế nhập khẩu đối với 128 sản phẩm của Mỹ nhằm đáp trả lại việc Washington gần đây áp đặt các rào cản thương mại.
Tuyên bố của Bộ Thương mại Trung Quốc nhấn mạnh, để bảo vệ lợi ích và đền bù thiệt hại từ những biện pháp của Mỹ.
Từ ngày 2 tháng 4, Trung Quốc sẽ dừng các cam kết hạ thuế có liên quan tới 128 sản phẩm thuộc 7 nhóm sản phẩm được nhập khẩu từ Mỹ.
Sản phẩm sẽ chịu mức thuế 15%, trong khi các khoản thuế đối với 8 sản phẩm còn lại, trong đó có thịt lợn sẽ là 25.
Sau khi Tổng thống Trump cho phép đánh thuế các mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc có tổng trị giá khoảng 60 tỷ đô la Mỹ.
Chủ yếu nhắm vào các lĩnh vực mà Washington cho là đã vi phạm sở hữu trí tuệ của Mỹ.
Trung Quốc đã cảnh báo sẽ tăng thuế đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ tổng giá trị 3 tỷ đô la.
Nhưng chưa thực hiện ngay các biện pháp này mà muốn có thời gian để đôi bên thỏa thuận.
Tại Trung Đông, Pháp đã hối thúc Israel kiềm chế sau khi quân đội Israel đáp trả các cuộc biểu tình của người Palestine.
Ở biên giới Gaza, Israel, khiến ít nhất 16 người Palestine thiệt mạng.
Bộ Ngoại giao Pháp cho rằng nghĩa vụ của Israel trong việc bảo vệ dân thường và kiềm chế.
Pháp cũng đã nêu bật quyền biểu tình hòa bình của người Palestine.
Ngoài ra, Liên minh châu Âu EU đã kêu gọi mở một cuộc điều tra độc lập về việc quân đội Israel sử dụng đạn thật.
Trong các vụ đụng độ tại giải Gaza.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Quốc phòng Israel đã bác bỏ lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
EU và các nhà lãnh đạo khác về việc tiến hành một cuộc điều tra độc lập.
Cuối tuần qua, cuộc tuần hành trong hòa bình ở phía đông dải Gaza của hàng nghìn người Palestine.
Nhằm gửi thông điệp đến thế giới rằng người Palestine có các quyền hợp pháp, trong đó có quyền hồi hương.
Cơ quan y tế Gaza thông báo có 16 người Palestine đã thiệt mạng và hơn 1.400 người bị thương.
Tại Syria, các tay súng nổi dậy đã rời khỏi thị trấn Duma, thành trì cuối cùng ở Đông Ghouta của Syria.
Cùng ngày, truyền thông nhà nước Syria thông báo nhóm nổi dậy chính Jaish al-Islam đang kiểm soát Duma.
Đã đạt được thỏa thuận sơ tán do Nga làm trung gian.
Thỏa thuận sơ tán các tay súng nổi dậy khỏi Duma đạt được sau nhiều ngày đàm phán để chấm dứt tình trạng đổ máu tại đây.
Theo đó, các tay súng của Jaish al-Islam cùng thân nhân và dân thường sẽ sơ tán.
Đến các khu vực quân nổi dậy chiếm giữ tại tỉnh Aleppo, miền Bắc Syri.
Lực lượng quân cảnh của Nga sẽ tiến vào thị trấn Duma, trong khi chính quyền Syri sẽ quay lại khu vực này.
Thỏa thuận còn được bao gồm việc thiết lập một hội đồng địa phương được chính phủ Syri chấp thuận ở Duma.
Hội đồng này sẽ hoạt động sau khi phiến quân rút khỏi.
Hiện tại, quân đội Syri đã giải phóng hoàn toàn khu vực Đông Ghouta ở ngoại vi thủ đô Damas.
Đây được coi là thắng lợi lớn nhất của Syria trước khủng bố kể từ khi giành lại quyền kiểm soát Aleppo vào năm.
2016. Hãng thông tấn nhà nước Bahrain BNA đưa tin.
Mới đây nước này đã phát hiện ra một khu dầu mỏ và khí đốt lớn nhất trong lịch sử.
Giới chức Bahrain cho biết ước tính mỏ dầu mới được tìm thấy có trữ lượng lớn gấp nhiều lần mỏ dầu duy nhất đang được khai thác của nước này.
Bahrain hiện chỉ có duy nhất một mỏ dầu với trữ lượng tương đương vài trăm triệu thùng.
Đây là mỏ dầu đầu tiên được phát hiện tại vùng vịnh và cũng là mỏ đầu tiên đi vào hoạt động.
Mỏ này cung cấp khoảng 50.000 thùng một ngày.
Ngoài mỏ dầu hiện đang khai thác, vương quốc này còn có nguồn thu từ mỏ dầu Abu Saffa khai thác chung với Ả Rập Xê Út, với mỗi ngày nhận được 150.000 thùng dầu. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.